Một thuyền viên người Indonesia bị hôn mê, xuất huyết não trên biển đã được tàu cứu nạn của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đưa vào cảng Nha Trang để điều trị.
Trước đó đêm ngày 20 tháng 12, nhận được thông tin từ thuyền trưởng tàu báo nạn khẩn cấp có một thuyền viên bị hôn mê, có biểu hiện xuất huyết não, rất nguy hiểm đến tính mạng.
Thuyền trưởng đã yêu cầu được hỗ trợ y tế và đưa thuyền viên về Nha Trang cấp cứu khẩn cấp.
Thời điểm xảy ra sự việc, tàu đang trên hải trình từ Brazil đi Trung Quốc, cách Nha Trang gần 100 hải lý về hướng đông nam.